Thưa quý vị, trong thời gian gần đây thì hàng loạt những cái hiện tượng xấu, những hành vi không tích cực.
Đã được báo chí cũng như là dư luận phản ánh và lên án.
Thì đâu đó vẫn xuất hiện những hành động rất là đẹp và khiến cho chúng ta cảm thấy ấm lòng hơn.
Đó cũng là nội dung cuộc trò chuyện của chúng tôi ngày hôm nay với tiến sĩ nhà báo Phạm Việt Long.
Xin kính chào tiến sĩ Phạm Việt Long.
Vâng, xin chào.
Kính thưa ông, báo chí thì vừa mới đăng tải những cái tin tức như thế này ạ.
Ngày 5 tháng 4, Công an tỉnh Quảng Bình cho biết là đã trao tặng bằng khen và tiền thưởng.
Của Bộ trưởng Bộ Công an cho ông Lê Văn Dương, Giám đốc Quỹ tín dụng Nhân dân xã Thanh Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự xã hội.
Trong khi đó thì cũng thời gian này thì Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa trao bằng khen.
Và thưởng đột xuất cho ba công dân vì đã dũng cảm đuổi bắt cướp trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Vâng, kính thưa ông, ba công dân đó thì đều là những thanh niên còn rất là trẻ.
Đó là anh Chu Văn Lương, phóng viên báo Lao động Xã hội.
Anh Đỗ Văn Trụ ở số 102 phố Hoa Bằng, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy.
Và anh Nguyễn Quang Thiện ở huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Vâng, kính thưa ông, trong khi thì rất là nhiều người có vẻ như là cảm thấy không yên tâm.
Với những cái hiện tượng không đẹp đang tràn lan ở trên mạng xã hội cũng như là báo chí phản ánh ạ.
Thì những hành động như này nó đã làm cho chúng ta cảm thấy ấm lòng hơn nữa phải không ạ?
Vâng, đúng như vậy ạ.
Như là ông Lê Văn Dương thì đã rất là nhanh trí và ngăn chặn ngay hành động cướp.
Quỹ tín dụng của một tên cướp.
Hoặc là ba người dân Hà Nội đã đuổi và đã khống chế được tên cướp.
Thì tôi nghĩ rằng đây là hành động nó cũng thực sự là bình thường trong xã hội.
Mà cái hành động này không phải chỉ khi mà được tuyên dương lên mới có đâu.
Và tôi nghĩ rằng nó có thể hiện nay và trong quá khứ và trong tương lai.
Nó cũng sẽ có rất nhiều ở.
Trong xã hội chúng ta.
Ở đây là chúng ta phát hiện được và khen thưởng kịp thời.
Rất là đúng.
Nhưng mà còn rất nhiều hành động tốt ở trong xã hội.
Chưa được phát hiện, chưa được khen thưởng.
Vậy chúng ta sẽ cần tiếp tục phát hiện, cần tiếp tục khen thưởng.
Không những thế mà cần nhân rộng trở thành điển hình.
Để mà mọi người cùng noi theo.
Để làm phát triển cái tốt đẹp trong xã hội.
Nó như là hoa nở trong cái mùa xuân.
Đúng là những cái hành động đẹp thì nó là một cái điều rất là bình thường trong cuộc sống ngày hôm nay.
Bởi vì là trong cuộc sống của chúng ta thì rất cần.
Những cái điều đẹp phải không ạ?
Luôn hướng tới cái đẹp và cần những cái con người.
Cũng như có những cái hành động đẹp diễn ra hàng ngày, hàng giờ.
Ở khắp mọi nơi phải không ạ?
Vâng, kính thưa ông.
Nhưng mà trong giữa bộn bề những thông tin ấy.
Với quá nhiều những thông tin mà phản ánh cái phần tiêu cực.
Trong cái đời sống ngày hôm nay.
Và đặc biệt là trong một bộ phận của giới trẻ.
Với riêng cá nhân tôi ạ.
Thì hiện tượng mà ba thanh niên ở Hà Nội.
Tham gia bắt cướp.
Đây là một cái hành động rất là đẹp.
Và đây là cũng là một trong những số ít thông tin.
Mà báo chí phản ánh.
Tức là cái sự mất cân bằng ấy. Chúng ta.
Sự việc bắt cướp của ba thanh niên trẻ Hà Nội.
Đây là những điều chúng ta rất là cần.
Trong giai đoạn hiện nay, phải không ạ? Vâng.
Hành động này thì.
Về cụ thể thì đáng biểu dương.
Vì đã ngăn chặn được một vụ cướp.
Nhưng mà cái lớn hơn ấy là mang cái tính định hướng tư tưởng.
Vì trong thời gian vừa qua ấy,
Nó có quá nhiều cái hành động.
Nó mang tính.
Hình như là vô cảm.
Với cái đồng loại của mình.
Thấy bị cướp thì cũng chẳng ai ngăn cản.
Thấy kẻ gây ác.
Giết người cũng không dám nhảy vào.
Thì hành động này.
Nó mang tính định hướng tư tưởng nhiều hơn.
Và nó lớn hơn thì.
Nếu mà chúng ta biết như vậy thì chúng ta.
Tuyên truyền rộng rãi ra để mà nêu lên một cái điều.
Rằng khi mà gặp những tội phạm.
Người dân có thể ngăn chặn được.
Và chúng ta cần phải ngăn chặn.
Vâng, kính thưa ông.
Bên cạnh đó thì có lẽ là cái tác dụng của việc khen thưởng này ạ.
Ví dụ như thông qua cụ thể cái trường hợp như này.
Thì chúng ta đã biết được đến cái hành động đẹp như vậy.
Và đồng thời thì.
Nó sẽ tạo thêm một cái niềm tin vào lớp thanh niên.
Vâng, tin vào cái lớp thanh niên.
Tức là trong xã hội chúng ta.
Những người tốt đang rất nhiều.
Và tin rằng những người tốt ấy không đơn độc.
Việc Bộ Công an khen thưởng công dân ở Quảng Bình.
Hay là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Khen thưởng 3 công dân.
Tham gia bắt cướp.
Thì đây là những khen thưởng rất là kịp thời.
Có phải không kính thưa ông?
Vâng ạ, cái trách nhiệm của người quản lý xã hội.
Biểu dương kịp thời những cái gương tốt.
Không những là động viên chính những người.
Đã có hành động tốt.
Mà còn khuyến khích những người khác noi theo.
Thì đây là cái việc làm rất đáng biểu dương.
Của những người đi biểu dương người khác.
Tức là Ủy ban Nhân dân Hà Nội.
Rồi thì Bộ Công an đã làm đúng cái chức trách.
Của cái nhà quản lý.
Là khơi gợi những cái điều tốt đẹp trong xã hội.
Để mà biểu dương cho người khác noi theo.
Kính thưa ông, tôi thử hình dung mình.
Đứng ở cái cương vị của những công dân này.
Thì tôi cảm thấy đó là một cái điều rất là tự hào.
Và cái việc.
Các cơ quan ban ngành của trung ương.
Cũng như địa phương.
Khen thưởng các công dân có những hoạt động tích cực như thế này.
Là một cái điều rất là.
Nên nhân rộng phải không ạ?
Vâng ạ, những cái việc khen thưởng.
Cũng cần phải mở rộng hơn.
Để mà khuyến khích xã hội.
Làm những điều tốt.
Và báo chí của chúng ta cũng vậy.
Khi mà có những hành động tốt và có những việc khen thưởng.
Của các cơ quan quản lý.
Thì đều cần phải tuyên truyền mạnh mẽ.
Vâng, kính thưa ông, những cái phong trào người tốt.
Việc tốt thì có lẽ là cũng đã là một cái truyền thống.
Và đây là ví dụ như Bộ Công an.
Của chúng ta hay là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chúng ta cũng là cái sự tiếp nối.
Của truyền thống phải không ạ? Vâng ạ.
Vâng, thế đúng là đây cũng là.
Trở lại và tiếp nối với truyền thống.
Mà có lẽ một thời gian.
Chúng ta mải mê với những việc khác.
Thì chúng ta chưa chú ý đến.
Nhân đây thì tôi muốn gợi lại.
Những cái phong trào thi đua trước đây.
Trước đây thì Bác Hồ vẫn dành.
Cái huy hiệu của người để mà tặng.
Cho những người tốt việc tốt thường xuyên.
Và khi mà báo Nhân Dân đăng lên.
Những người tốt việc tốt thì Bác Hồ đều đọc.
Hoặc là trong các cái phong trào thi đua.
Thì trước đây rất nhiều.
Ví dụ như là Sóng Duyên Hải, Gió Đại Phong.
Và cờ ba nhất.
Là phong trào trong quân đội, trong nông dân.
Trong công nhân.
Hoặc là sạch như bệnh viện.
Đẹp như công viên và kỷ luật như quân đội.
Thì đấy là những cái phong trào thi đua mà nó.
Cuốn hút không phải là chỉ từng ngành đâu.
Mà cuốn hút cả xã hội đi vào cái việc tốt.
Tôi được biết rằng trước đây thì ông cũng.
Là một trong những lãnh đạo của Bộ Văn hóa.
Thông tin và.
Thì cái phong trào thi đua trong cái giai đoạn đó.
Trên cái thực tế, thực tiễn công việc của ông ấy.
Thì có được phát huy không ạ?
Ngày xưa thì tôi có làm chánh văn phòng bộ.
Và làm phó chủ tịch.
Hội đồng thi đua của Bộ Văn hóa.
Thì chúng tôi phải đi cơ sở.
Phải nắm các hoạt động ở cơ sở.
Để biết ở nơi nào làm tốt và làm chưa tốt.
Đặc biệt là làm tốt.
Thì mình phải tìm ra những cái bài học kinh nghiệm.
Để phổ biến cho toàn ngành.
Ví dụ như là ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đấy là một cái vùng Công giáo.
Hầu như toàn tòng.
Và có những cái phong trào rất tốt.
Đặc biệt là xây dựng đời sống văn hóa.
Thì nó ở chìm sâu trong cái cuộc sống hàng ngày.
Nó lẫn vào trong cuộc sống hàng ngày.
Nếu như mà cái người lãnh đạo mà.
Không đi tìm, không phát hiện lên.
Thì có khi thì nó cũng tốt.
Ở một vùng ấy thôi.
Nhưng mà chúng tôi đi tìm và đúc kết lên.
Thành một phong trào lớn.
Và về sau thì nhà nước đã phong tặng danh hiệu anh hùng.
Cho cái Hải Hậu này.
Vâng, như vậy thì để phát hiện và tôn vinh.
Những con người, những hành động.
Tốt đẹp trong cái đời sống ngày hôm nay.
Diễn ra rất là nhiều phải không ạ? Vâng.
Thì người lãnh đạo cũng như các cơ quan ban ngành.
Cũng phải có cái cách riêng của mình.
Thế nhưng mà vai trò của người dân trong cái việc phát hiện.
Và giúp cơ quan chức năng tôn vinh.
Những gương người tốt việc tốt này.
Cũng là một điều rất là quan trọng phải không ạ?
Nhân dân thì bao giờ cũng là.
Cái lực lượng chủ yếu của xã hội.
Và làm nên mọi việc.
Hành động tốt của người khác thì mình noi theo cũng đã là một cái cách.
Để làm nhân rộng điển hình.
Chính từng người dân mà nhìn thấy những việc tốt.
Tự làm mình là làm theo.
Thứ hai nữa là bây giờ nếu như chúng ta tận dụng.
Mạng xã hội để chúng ta đưa lên những gương tốt.
Thì chúng ta sẽ giúp.
Rất nhiều cho cơ quan quản lý là.
Người ta sẽ nhìn thấy những điểm tốt.
Và từ đó người ta có thể khen thưởng kịp thời.
Và người ta phát động thành phong trào.
Chung của cả nước.
Làm cho cái xã hội nó càng ngày càng phát triển tốt.
Vâng, như vậy thì những gương người tốt.
Việc tốt, những hành động dũng cảm như.
Những công dân được vinh danh trong chương trình như thế này.
Thì là một cái điều.
Mà chúng ta cần phải nhân rộng trong cuộc sống ngày hôm nay.
Tuy nhiên thì đây không phải là những cái.
Trường hợp cá biệt.
Mà nó vẫn còn rất là nhiều ở trong đời thường.
Chính vì vậy mà việc phát hiện.
Và để tôn vinh thì cũng cần cái sự tham gia.
Sát cánh hơn, sát sao hơn.
Của các cơ quan, các cấp ban ngành, chính quyền.
Cũng như là trong bản thân mỗi người dân phải không ạ?
Xin cảm ơn tiến sĩ nhà báo Phạm Việt Long. Vâng.
Xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi.
Chương trình với những tin tức đáng chú ý khác.